Vào chiều ngày hôm qua, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã triệu tập Vũ Trọng Đam, sinh năm 1988, trú tại huyện Thanh Trì.
Đây là người đàn ông đã hành hung bé gái 4 tuổi tại khu vui chơi ở khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai, đến trụ sở để làm rõ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 7 tháng 6 tại một nhà sách thuộc phường Hoàng Liệt. Theo hình ảnh từ camera giám sát ghi lại.
Tại khu vui chơi trong nhà sách, một cháu bé 4 tuổi vô tình ném trúng quả bóng vào mặt người đàn ông đeo kính cận.
Sau đó người đàn ông này đã dùng tay tát và đánh vào người khiến cho bé gái hoảng loạn.